Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cụm thi đua số 2 khối học viện Trường Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm học 2020-2021.
Trong năm học 2020-2021, cụm thi đua số 2 khối Học viện Trường Công an Nhân dân gồm Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Học viện Quốc tế, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy và Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã xây dựng kế hoạch công tác năm học gắn liền với việc tổ chức lễ phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy cùng các cuộc vận động khác do Bộ Công an phát động.
Đặc biệt bám sát nhiệm vụ chính trị của đơn vị để xác định các nhiệm vụ trọng tâm, khâu đột phá và cụ thể hóa bằng nội dung, chỉ tiêu trong từng lĩnh vực công tác, chủ động xây dựng các mô hình thi đua nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác.
Bên cạnh đó, công tác phối hợp với các đơn vị chức năng, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương có nhiều chuyển biến tích cực, từng bước khẳng định vị thế của nhà trường trong lực lượng công an nhân dân.
Với các kết quả đạt được, trong năm học 2020-2021 đã có một tập thể được tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, một tập thể được tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba, một cá nhân nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba, một cá nhân là gương điển hình tiên tiến toàn lực lượng.
Tại hội nghị, cụm thi đua số 2 cũng đã thống nhất một số nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung thực hiện để đẩy mạnh hơn nữa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm học 2021-2022.
Trong đó có việc tiếp tục đẩy mạnh phong trào dạy tốt học tốt, nâng cao chất lượng giảng dạy, mở rộng các đối tượng, loại hình đào tạo, các trình độ đào tạo, siết chặt kỷ luật kỷ cương, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Xét nghiệm COVID-19 tầm soát định kỳ hàng tuần ở các cơ sở y tế là một trong những kênh truy vết nguồn bệnh hiệu quả, chủ động hạn chế nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 từ bên ngoài xâm nhập vào bệnh viện.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng, nhờ tăng cường tần suất xét nghiệm dành cho nhiều đối tượng khác nhau mà vừa qua, cơ sở y tế này đã phát hiện kịp thời ca bệnh dương tính là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân, từ đó nhanh chóng khoanh vùng các F liên quan nên không rơi vào tình trạng bị phong tỏa hoàn toàn bệnh viện như trong đợt dịch trước.
Trước khi vào viện chăm nuôi người nhà, anh Vũ cũng như những người nhà bệnh nhân khác đều phải xét nghiệm sàng lọc Covid-19.
Điều này cũng áp dụng đối với những trường hợp bên ngoài đến bệnh viện liên hệ làm việc.
Đây là quy trình bắt buộc của tất cả các trường hợp khi vào viện.
Đối với bệnh nhân, toàn bộ bệnh nhân nội trú đều phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 khi nhập viện.
Trường hợp bệnh nhân ngoại trú khi vào viện thăm khám, ngoài những trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Buộc phải xét nghiệm thì số bệnh nhân còn lại sẽ được xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên từ 10 đến 30%.
Bệnh viện Đà Nẵng hiện có khoảng 2.500 y bác sĩ và nhân viên đang làm việc tại đây.
Cùng với toàn bộ bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Định kỳ vào thứ ba hàng tuần.
Bệnh viện tổ chức xét nghiệm Covid-19.
Việc xét nghiệm với tất cả các trường hợp tại viện không những giúp truy vết nhanh chóng các ca dương tính không có triệu chứng.
Đơn cử như ca châm bệnh được phát hiện vào ngày 29 tháng 6 vừa qua, mà còn hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Công tác mà xét nghiệm nó đóng một vai trò rất là quan trọng.
Nếu mà chúng ta những bệnh nhân giai đoạn đầu nó không có triệu chứng.
Khi mà vào trong bệnh viện, sau đó tôi phát hiện triệu chứng ra.
Mà để chúng ta không.
Phát hiện sớm bằng xét nghiệm định kỳ.
Trên mà dựa vào những cái triệu chứng sốt ho có thể yếu tố dịch tễ.
Thì nhiều khi chúng ta bỏ sót và cái những trường hợp mà bệnh giúp cho cái chuyện mà nó lây lan rất là nhanh trong cái thời gian rất là dài.
Cũng như giữa bệnh viện.
Việc chủ động xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại các bệnh viện sẽ là điều kiện tiên quyết để bảo vệ hệ thống y tế.
Tránh sự tấn công trước các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm trong bối cảnh dịch còn nhiều diễn biến phức tạp.
Hiện nay, cùng với xét nghiệm Covid-19 thường kỳ tại các cơ sở y tế.
Thì các cơ sở bán thuốc lẻ, cửa hàng thuốc tây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng thực hiện xét nghiệm định kỳ một tháng một lần, tỷ lệ từ 20 đến 30% dành cho chủ tiệm thuốc, quản lý, nhân viên.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết vừa phối hợp với công an xã Châu Thôn khám phá thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Việt trú tại tỉnh Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 1 kg ma túy đá, một xe máy và ba điện thoại di động.
Trước khi bị bắt, đối tượng Nguyễn Văn Việt đã từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ra tù không trở về địa phương mà thường xuyên sinh sống tại địa bàn các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Mục đích chính là để tìm mối buôn bán trái phép chất ma túy.
Ngày 30 tháng 6, khi Việt điều khiển xe máy đến địa phận xã Châu Thôn, huyện Quế Phong.
Công an huyện Quế Phong đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ đối tượng, thu hai bánh heroin, 1 kg ma túy đá, một xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, Việt khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới xã Chi Lễ để mang về xuôi tiêu thụ.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 2 tháng 7, tại đoạn đường liên xã Ngọc Đào, Mã Ba, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện này đã phát hiện và bắt giữ hơn 3,5 tấn nguyên liệu thuốc lá nhập lậu.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tại xã Ngọc Đào, huyện Hà Quảng, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 35681 chở số lượng hàng hóa nói trên.
Đối tượng điều khiển phương tiện là Hoàng Lê Quý và người ngồi theo xe tên là Lê Quốc Trung, cả hai cùng chú phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Trong quá trình kiểm tra, người điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa trên.
Hiện công an huyện Hà Quảng thu giữ và tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ ra công điện về tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng, yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những huyện nâng mức cảnh báo nguy cơ cháy rừng lên cấp 3, đặc biệt là có địa bàn đã nâng cảnh báo lên cấp 4, cấp nguy hiểm.

Cho các 9 xã có rừng là các chủ rừng.
Thì cái việc mà sau khi cái nghị định mới là nghị định 136 ấy, được triển khai.
Thì tại điều 3 quy định rất rõ về trách nhiệm của ban quản lý rừng.
Cũng như là chủ rừng được nâng lên rất cao.
Và cụ thể ở trong cái văn bản là điều 53 của Nghị định 156.
Về hướng dẫn cái luật lâm nghiệp thì có quy định rất rõ về trách nhiệm.
Của chủ rừng cũng như là ban quản lý rừng ở đây.
Phòng cháy chữa cháy rừng là nhiệm vụ không chỉ của riêng ai.
Vì vậy, việc chủ động phòng cháy chữa cháy của người dân.
Cũng như các lực lượng chức năng, góp phần rất lớn.
Trước các nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng còn kéo dài.

Dành cho người lao động và người sử dụng lao động chịu ảnh hưởng.
Của dịch bệnh COVID-19 theo nghị quyết số 68 của Chính phủ.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng là cần phải tích cực sửa đổi.
Cắt giảm thủ tục, hướng dẫn các đối tượng tiếp cận gói hỗ trợ.
Chứ không thay đổi điều kiện bảo đảm để được nhận hỗ trợ.
Theo thông tin, gói hỗ trợ hai đối tượng này có trị giá khoảng 26.000 tỷ đồng.
Với 12 chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Mục tiêu nhằm góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh.
Giảm thiểu những tác động tiêu cực của đại dịch.
Ổn định sản xuất, kinh doanh, bảo đảm đời sống và an toàn cho người lao động.
Trao đổi với báo Lao động.
Trao đổi với báo Lao động thì các đại biểu Quốc hội đánh giá là gói chính sách.
Rất nhân văn của nước ta nhận được sự đồng tình và ủng hộ rất lớn.
Thể hiện rõ quan điểm xuyên suốt, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tuy nhiên, gói hỗ trợ lần này chính phủ, các bộ ngành và chính quyền địa phương.
Cần phải phổ biến rộng rãi hơn thông tin về các chính sách hỗ trợ.
Cắt giảm mạnh mẽ các thủ tục hành chính, đơn giản hóa các tiêu chí.
Điều kiện tiếp cận cũng như bảo đảm công bằng giữa các đối tượng trong diện được hỗ trợ.
Cũng trên báo Lao động, thông tin về việc dịch COVID-19 ảnh hưởng.
Đến tình hình sản xuất kinh doanh của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tiếp tục gặp nhiều khó khăn trong 6 tháng đầu năm.
Và nhiều khả năng sẽ phải chịu một khoản lỗ là hơn 940 tỷ đồng trong năm 2021.
Đáng lo ngại hơn là 13 lao động thuộc khối vận tải hiện đang bị mất và thiếu việc làm.
Theo thông tin, ước tính trong 6 tháng đầu năm 2021, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Doanh thu của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chỉ đạt khoảng 77% so với cùng kỳ năm 2020.
Và bằng 53% so với năm 2019 khi chưa có dịch covid mười chín.
Dự kiến năm 2021.
Lỗ khoảng 942 tỷ đồng, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống và việc làm của người lao động.
Các đơn vị vận tải đường sắt thì phải cho lao động nghỉ hoặc là tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ không hưởng lương, nghỉ luân phiên.
Nếu dịch bệnh tiếp tục kéo dài qua năm hai nghìn hai mươi.
Thì nguy cơ mất hết vốn chủ sở hữu có thể sẽ xảy ra.
Do đó, việc không đủ dòng tiền để trả lương người lao động có thể cũng sẽ kéo theo.
Đó là lý do khiến cho 13.000 lao động khối vận tải hiện đang bị mất.
Và thiếu việc làm.
Theo báo Đại biểu Nhân dân.
Từ ngày 1 tháng 7, toàn quốc chính thức áp dụng phương thức thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Theo định suất và đây là một bước ngoặt thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Theo đánh giá thì đây là dấu ấn quan trọng trong quá trình tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm y tế.
Tại Việt Nam, bước ngoặt thay đổi toàn diện về phương thức thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế, đổi mới về tư duy nhận thức.
Trách nhiệm sử dụng hiệu quả.
Và quản lý quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho rằng là sẽ còn nhiều khó khăn.
Để có thể tạo nên nhận thức chung giữa tất cả các bên.
Tuy nhiên, quan điểm thống nhất đầu tiên là lấy người dân làm trung tâm.
Bất kỳ phương thức mới nào cũng cần phải vừa làm vừa tiếp tục rút kinh nghiệm.
Nhưng với quyết tâm chính trị cao của lãnh đạo ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Phương thức thanh toán theo định suất sẽ tạo ra bước đột phá trong năm hai nghìn hai mươi.
Để bước sang năm 2022.
Đây sẽ là phương thức chủ đạo trong thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ngoại trú. Báo Kinh tế và Đô thị cuối.
Thông tin về việc hiện là giá xét nghiệm COVID-19 ở mỗi cơ sở y tế.
Đang được quy định khác nhau so với số tiền chênh lệch không nhỏ.
Khiến cho nhiều người không khỏi thắc mắc đâu mới là giá đúng.
Bài viết cho biết là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì xét nghiệm covid 19 là một bước cần thiết.
Và quan trọng để phòng tránh sự lây lan trên diện rộng của virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Việc xét nghiệm covid mười chín cho bệnh nhân điều trị và người chăm bệnh nhân.
Là phương án cần thiết tại mỗi cơ sở y tế.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu thì hiện đang có hiện tượng loạn chi phí xét nghiệm COVID-19 tại các cơ sở.
Trong khi chờ Bộ Y tế và Bộ Tài chính thống nhất ban hành quy định mức giá dịch vụ xét nghiệm COVID-19 đủ chi phí.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị địa phương áp dụng mức giá của dịch vụ xét nghiệm covid mười chín.
Theo mức giá của dịch vụ số một nghìn bảy.
Cụ thể, giá xét nghiệm nhanh tối đa là 238.000 đồng.
Còn đối với real time PCR giá là 734.000 đồng.
Tuy nhiên, các cơ sở y tế cần phải minh bạch chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Để không làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người bệnh.
Nhất là khi mà nhiều gia đình đang rất khó khăn, không đủ chi phí để điều trị.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Hoàng Trí xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 2 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân đã ra công văn thu hồi.
Báo cáo số 454 về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn của quận.
Được ban hành vào ngày 30 tháng 6.
Trong văn bản của Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân nêu rõ.
Do sơ suất trong khâu phát hành văn bản, Ubnd quận xin thu hồi báo cáo số 454.
Ngày 30 tháng 6, có nội dung kiến nghị phong tỏa khu phố 2, khu phố 3 và khu phố 4 phường An Lạc.
Thêm 14 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Bình Tân có báo cáo số 454 về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Trong báo cáo này, quận Bình Tân kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xem xét và chấp thuận cho phép tiếp tục áp dụng các biện pháp phong tỏa tại ba khu phố 2, 3 và 4.
Ở phường An Lạc thêm 14 ngày kể từ ngày 4 tháng 7.
Lý do là từ khi áp dụng thiết lập và phong tỏa tại ba khu phố nói trên, số ca mắc Covid-19 vẫn tăng cao.
Việc phong tỏa thêm 14 ngày nhằm giúp phát hiện thêm những ca bệnh Covid-19 nhằm khống chế tránh lây lan.
Ubnd quận Bình Tân cũng kiến nghị đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho công nhân trên địa bàn quận để duy trì sản xuất kinh doanh.
Hiện tại mới có hơn 49.000 công nhân được tiêm vaccine, còn khoảng 300.000 công nhân cần được tiêm.
Trước tình hình ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng, Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét tận dụng quỹ nhà tái định cư.
Chưa sử dụng để làm khu cách ly tập trung.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho phép lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận, huyện có quyền áp dụng chỉ thị 16.
Của Thủ tướng cho một phần hoặc là toàn địa bàn mình quản lý trong trường hợp cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá hiện thành phố còn rất nhiều quỹ nhà tái định cư chưa sử dụng, nếu đưa vào tận dụng.
Làm khu cách ly có thể đáp ứng được 5 người.
Qua rà soát, thành phố nhận thấy trong 14 khu cách ly hiện nay có một số khu chưa đảm bảo an toàn.
Phải tổ chức lại. Ngoài ra, thành phố yêu cầu không dùng trường học là khu cách ly do phòng thiếu nhà.
Vệ sinh và không đảm bảo an toàn cho người cách ly.
Sắp tới, tp hcm có quyết định thành lập ban quản lý các khu cách ly tập trung.
Bộ Tư lệnh thành phố là đơn vị chỉ huy, tiếp đến là lực lượng công an, y tế, tài nguyên môi trường.
Thông tin truyền thông và an toàn thực phẩm.
Cũng liên quan đến chính sách phòng chống dịch, lãnh đạo thành phố chỉ đạo các quận huyện có quyền.
Áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng cho một phần hoặc toàn địa bàn mình quản lý. Trường hợp phát sinh.
Các ổ dịch phức tạp. Địa phương có thể xin ý kiến trước khi áp dụng chỉ thị 16 hoặc vừa làm vừa.
Thông báo để thường trực ban chỉ đạo thành phố nắm và chỉ đạo.
Báo cáo đến ngày 2 tháng 7, Sở Y tế tp Hcm cho biết đã ghi nhận và điều trị hơn 4.300 bệnh nhân mắc Covid-19. Thưa quý vị, hiện nay nhiều chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh phải tạm ngừng hoạt động vì liên quan đến các ca mắc Covid-19. Do vậy, số ít.
Điểm chợ còn lại phải thích ứng bằng cách là áp dụng dịch vụ đi mua hộ thông qua mạng xã hội để liên lạc giao hàng, hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp giữa người dân và tiểu thương. Ghi nhận về mô hình này tại chợ Xã Tây, quận 5. Dịch vụ nhận đơn hàng giao tại nhà đã được các siêu thị áp dụng nhiều năm qua. Tuy nhiên với chợ
Truyền thống. Đây được xem là cứu cánh để duy trì hoạt động trong giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chống.
Dịch theo chỉ thị 10. Gần 100 sạp tại chợ Xã Tây, quận 5, mỗi sáng tất bật chuẩn bị thực phẩm để giao.
Cho khách. Các đơn hàng được gửi đến qua điện thoại hoặc mạng xã hội. Đặc biệt, ban quản lý chợ yêu.
Cầu tất cả người bán phải niêm yết giá tại sạp để người dân theo dõi.
Số 9 đường Tôn Thất Hiệp, phường 13, quận 11. Cũng như người ta ăn hết rồi người ta điện, người ta mua người ta ăn.
Một hai ngày mới giao tiếp. Người ta mà mua lợ đông thì mình lu bu hơn, nhưng mà giờ đâu ai.
Ra chợ đông nữa đâu. Giờ đa số là người ta đặt không à, đặt hàng mà tôi giao, mua nào họ gọi.
Là chị ra bán. Nhiều người ta không biết về cái chuyển tiền rồi thì chị cho chị kêu xe giùm.
Giao qua nhà. Mẹ thì em thì không biết về công nghệ này nọ, em lên em giúp mẹ trong mấy.
Cái công nghệ này trong mấy thời gian nghỉ dịch. Em có cái app đây nè, ai đặt hàng em.
Coi em coi món, rồi làm xong rồi em gáp tới đứng đợi ngoài em ra em đưa người ta đem đi.
Thì nếu trong bán kính quận 5 á, chúng tôi sẽ giao hàng miễn phí, trực tiếp chúng tôi giao luôn, bảo vệ.
Chợ giao luôn để tạo điều kiện cho bà con mình chịu cực một chút, thiệt hại chút nhưng mà nó lại đảm.
Bảo cái người đến đặt hàng, đúng không? Để hạn chế đi chợ. Đó là một. Đặt cái ban quản lý chợ á, an toàn là.
Sau trước khi chúng tôi làm đơn hóa đơn xong, ra hóa đơn xong, chúng tôi đóng một cái dấu treo của ban.
Chợ lên đây là có nghĩa là bà con mua hàng của ban chợ, sau này bà con có bị.
Thực phẩm gì, ban chợ phải chịu trách nhiệm vấn đề đó. Thì chúng tôi sẽ truy lại những người.
Mà tiểu thương mà bán cái đó. Đúng không anh? Chứ bây giờ mình đâu có biết được hàng sao. Khi mình đưa.
Cho người ta xong mà lỡ người ta bị ngộ độc thực phẩm thì rất khó. Ban quản lý chợ thông báo đến tiểu thương.
Và người đi chợ phải tuân thủ nghiêm các biện pháp bảo vệ theo thông điệp 5K của Bộ Y tế. Trong.
Thực hiện công tác phòng tránh dịch Covid-19. Rất mong mọi người thực hiện tốt thông điệp.
5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế trong phòng chống dịch Covid-19.
Nhiều chợ truyền thống tại quận 5 đã được phong tỏa, tạm ngưng bán để phòng dịch. Do đó tất.
Cả người bán tại chợ Xã Tây hiểu rằng tuân thủ nghiêm 5K và hạn chế tiếp xúc là phương pháp.
Để duy trì kinh doanh. Ban quản lý chợ cũng yêu cầu ngưng hoạt động các sạp trong nhà lồng.
Chỉ cho phép bán tại những không gian thoáng hứng nắng cũng như đảm bảo giãn cách giữa tiểu thương.
Để hạn chế tối đa lây nhiễm.

Theo Sở Công Thương tp Hcm, đến nay 70 chợ truyền thống trong số 234 chợ trên địa bàn đã ngưng hoạt động.
Do xuất hiện ca mắc liên quan ca mắc covid mười chín hoặc không đảm bảo phòng chống dịch.
Chợ đầu mối Bình Điền quận 8 đã cho giảm 400 sạp.
Chợ đầu mối Thủ Đức, thành phố Thủ Đức đang điều chỉnh dạng phân luồng ngành hàng và hạn chế cổng vào.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Mới đây xảy ra thêm một vụ đối tượng vờ mua hàng để trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn của xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần tuyên truyền về thủ đoạn của các đối tượng này.
Camera an ninh ghi lại khoảng 9 giờ 30 phút ngày 30 tháng 6, trước ngôi nhà trên đường Quách Điêu.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, người đàn ông đi xe máy biển kiểm soát 59N1 08676 đến xe bánh mì để mua hàng.
Người này nhiều lần yêu cầu người bán hàng lấy thêm đồ, tìm sơ hở và nhanh tay lấy trộm điện thoại trị giá khoảng 5 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bức xúc trước vụ việc, nạn nhân đã đăng tải vụ việc lên mạng xã hội để mọi người đề cao cảnh giác.
Thời gian qua, công tác truy bắt đối tượng truy nã của Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Đóng góp lớn cho thành tích xuất sắc chung của cả công an huyện.
Những chiến công thầm lặng của lực lượng này đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đem lại sự bình yên, an toàn cho nhân dân.
Huyện Thống Nhất là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội khá phức tạp.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp ranh nhằm trốn tránh pháp luật.
Bị can Phạm Minh Tân, 35 tuổi, phạm tội đánh bạc, đã nhanh chân trốn khỏi địa phương.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị công an huyện Thống Nhất bắt khi đang lẫn trốn trên địa bàn huyện Trảng Bom và đang phải đối mặt với mức án cao.
2018 tôi có tham gia đánh bạc và tôi trốn đến bên Hoa làm và về bị công an huyện Thống Nhất truy nã.
Và tôi có về huyện Trảng Bom nấu ăn.
Và 2021 thì tôi bị công an huyện Thống Nhất bắt.
Đối tượng Nguyễn Thế Hòa, 38 tuổi, ngụ xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản năm 2000.
Rồi nhanh chân bỏ trốn, nhưng đã bị công an huyện bắt sau 7 năm gây án.
Lúc bị bắt, y đang lẫn trốn ở địa bàn xã Bào Cạn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau đó tôi bỏ đi làm ăn xa và lập gia đình ở bên huyện Long Thành, Đồng Nai.
Lực lượng công an huyện Thống Nhất ra bắt tôi về lệnh truy nã.
Theo thống kê của Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, từ năm 2019 đến nay, đơn vị này đã bắt truy nã được hàng chục đối tượng.
Trong đó có cả những đối tượng đặc biệt nguy hiểm, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Thứ nhất là phối hợp với Viện kiểm sát nhân dân huyện ra các văn bản vận động các đối tượng có quyết định truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật và đồng thời gửi cho gia đình họ hàng, bà con các đối tượng truy nã.
Đồng thời thường xuyên cử cán bộ công an huyện cũng như là công an xã đến gặp trực tiếp gia đình và người thân để thực hiện công tác vận động.
Thứ hai là làm tốt công tác quản lý cư trú, kịp thời phát hiện bắt giữ các đối tượng có quyết định truy nã.
Cố tình lẩn trốn và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Thứ ba là thực hiện tốt công tác phối hợp với các địa phương nơi đối tượng truy nã.
Ký cư trú để thực hiện công tác truy bắt và vận động.
Nhân dịp này, công an huyện khuyến cáo người dân khi phát hiện các đối tượng có quyết định truy nã.
Đều có thể bắt giữ hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý.
Tất cả các hành vi che giấu, giúp đỡ các đối tượng có quyết định truy nã bị để lẩn trốn đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Tất cả những khó khăn gian khổ đó, cán bộ chiến sĩ công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đều đã vượt qua.
Đã bắt nhiều đối tượng truy nã, đưa ra xét xử trước pháp luật, đem lại sự bình yên và an toàn cho nhân dân.
Tắc ở các chốt kiểm tra y tế trên quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Sống đẹp ngày hôm nay là câu chuyện về tuổi trẻ xung kích trong công tác phòng chống dịch ở thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị, ngày 2 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ vừa có công văn tạm dừng hoạt động các bến phà ngang sông liên tỉnh Cần Thơ Đồng Tháp và ngược lại.
Việc tạm dừng hoạt động các bến phà này là để thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể kể từ 0 giờ ngày hai tháng 7, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách tại các bến khách ngang sông liên tỉnh gồm.
Thới An, Phong Hòa, Bằng Tăng, Cái Dứa, Ba Góa.
Vĩnh Thới, Tân Lộc Tân Thành, Tân Lộc Cái Đôi, Bò Út Định An.
Trừ các trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ và các trường hợp cung cấp lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm cần thiết, chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất, xe hỗ trợ vận chuyển người dân đi khám chữa bệnh, chở người bệnh đi cấp cứu.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận Ô Môn Thốt Nốt phối hợp.
Và các đơn vị chức năng có liên quan kiểm tra giám sát việc tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách.
Tại các bến khách ngang sông thuộc địa bàn quản lý.
Tàu hỏa đang là phương tiện vận tải đường bộ duy nhất được phép chở nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh đi nhiều nơi trong cả nước.
Dù phải cắt giảm nhiều chuyến tàu cũng như hạn chế số lượng hành khách do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch vẫn đang được kích hoạt ở mức cao nhất.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, ngành đường sắt hiện nay chỉ duy trì hai.
Tuyến tàu se 4 và se 8 khởi hành từ ga Sài Gòn đến ga Hà Nội vào lúc 6 giờ sáng và 19 giờ 25 phút mỗi ngày.
Số lượng vé bán ra tối thiểu chỉ 50% mỗi toa tàu với các ghế ngồi và giường nằm của hành khách sẽ được bố trí giãn cách xa nhau.
Để bảo đảm an toàn chống dịch trên mỗi chuyến tàu, công tác 5K được các nhân viên cũng như hành khách tuân thủ nghiêm ngặt.
Tại các ga đến, công tác phòng dịch, khai báo y tế, không cho người thân đưa tiễn cũng được triển khai xuyên suốt.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn, nhưng đây vẫn là phương tiện được nhiều người dân tin tưởng lựa chọn.
Do vậy, việc chấp hành quy định phòng dịch, khai báo y tế trung thực trên mỗi chuyến tàu rất cần được người dân tự giác thực hiện, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tình trạng ùn tắc giao thông liên tục xảy ra tại các chốt kiểm tra y tế trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Do có lúc lượng phương tiện ô tô vào địa bàn đông đúc nên lực lượng làm nhiệm vụ không thể xử lý khâu kiểm tra y tế cùng lúc.
Dẫn tới kéo dài thời gian chờ đợi của phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải căng mình làm nhiệm vụ để giúp giải quyết tình trạng ủn tắc này.
Xe nối đuôi hàng dài trên quốc lộ 1 tại chốt kiểm tra y tế đặt tại Dốc Sỏi, huyện Bình Sơn.
Un tắc có thời điểm kéo dài trong nhiều giờ đồng hồ vì tất cả người đi trên phương tiện từ tỉnh ngoài vào địa phận tỉnh Quảng Ngãi.
Phải khai báo y tế và test nhanh covid mười chín trước khi tiếp tục hành trình.
Dù vậy, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra y tế này vẫn giữ quan điểm dù chậm, dù có xảy ra ùn tắc.
Nhưng không vì thế mà kiểm dịch qua loa nóng vội.
Quảng Ngãi đã thành lập các chốt kiểm tra y tế tại tất cả các cửa ngõ ra vào địa bàn.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt.
Túc trực cả ngày và đêm kiểm tra kiểm soát các phương tiện và người vào tỉnh.
Tại chốt kiểm tra y tế Dốc Sỏi trên tuyến quốc lộ 1 giáp ranh giữa huyện Bình Sơn và huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Lưu lượng phương tiện chở hàng hóa qua đây rất đông.
Mỗi ngày, trung bình chốt kiểm tra và test nhanh SARS-CoV-2 cho hơn 1.000 lái xe chở hàng hóa vào tỉnh Quảng Ngãi.
Dừng lại tất cả các loại phương tiện đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đó có những phương tiện mà ghé địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thì phải có một là có giấy xét nghiệm Covid-19 âm tính có hiệu lực trong 72 giờ.
Còn không chưa có thì có thể test nhanh tại đây, CDC test nhanh tại chốt kiểm dịch đây.
Mà cưỡng xe đường dài mà không ghé Quảng Ngãi thì sẽ vào khai báo y tế, cam đoan là không dừng lại, dừng đỗ tại Quảng Ngãi.
Và đi ngang qua, chỉ đi ngang qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thì sau đó lại xe lại tiếp tục lưu thông. Thanh tra giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông phân.
Điều tiết lượng phương tiện nhằm giảm ùn tắc và tạo điều kiện thuận lợi cho người điều khiển phương tiện nhanh chóng được kê khai y tế cũng như kê khai các lịch trình vào tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra y tế trên tuyến quốc lộ 1 của tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực thực hiện nhanh công tác khai báo y tế để giải phóng phương tiện, nhưng đảm bảo chặt quy trình kiểm tra về y tế.
Người điều khiển phương tiện vào Quảng Ngãi.
Sẽ khó tránh khỏi phiền hà vì thời gian chờ đợi lâu, nhưng kiểm tra y tế là khâu cần thiết để phòng dịch hiệu quả nên cần có sự đồng thuận để ngăn chặn dịch bệnh.
Thưa quý vị, vất vả và đối mặt với cả những tiềm ẩn rủi ro về nguy cơ lây nhiễm khi phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Thế nhưng sát cánh cùng với lực lượng công an, y tế, quân đội tại tất cả các điểm chốt kiểm soát dịch của thành phố Đà Nẵng.
Đội ngũ đoàn viên thanh niên đã không ngại khó khăn, không ngại khổ và có mặt 24 trên 24 giờ để hỗ trợ công tác kiểm soát người ra vào thành phố.
Vâng, trách nhiệm và nhiệt huyết tuổi trẻ đã không cho phép họ đứng ngoài cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện về những người trẻ trong mục Sống đẹp ngay sau đây.
Điểm chốt kiểm dịch tại cửa ngõ phía nam của thành phố Đà Nẵng, giáp ranh với tỉnh Quảng Nam.
Tham gia từ ngày đầu lập chốt, tức là cuối tháng 5.
Mạnh và Lực đến nay đã có hơn 20 buổi trực làm nhiệm vụ hỗ trợ người dân khai báo y tế.

Thì mình cũng hạn chế với người thân, với những người xung quanh của mình. Vất vả và có cả những sự lo lắng, nhưng Mạnh và Lực đã không hề ngần ngại tình nguyện tham gia hỗ trợ các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Đó cũng là tinh thần của hơn 800 đoàn viên thanh niên tình nguyện tại thành phố Đà Nẵng đã làm việc tại các điểm chốt.
Chia sẻ gánh nặng công việc với lực lượng công an, quân đội, y tế.
Trách nhiệm và nhiệt huyết tuổi trẻ đã giúp những đoàn viên này bền bỉ chung tay.
Tạo nên sức mạnh cho những lá chắn thép phòng dịch.
Trắng đêm hay xuyên trưa, với họ những đóng góp chỉ là nhỏ bé.
So với mấy cô chú với lại mấy anh chị chiến sĩ công an thì chỉ là một phần nhỏ thôi ạ.
Tình hình dịch rất khó khăn nhưng mà em vẫn muốn tham gia để hỗ trợ các anh, các chị bên tuyến đầu để hỗ trợ chống dịch.
Không chỉ tại các điểm chốt kiểm dịch, màu.

Khu cách ly, phong tỏa để hỗ trợ các lực lượng trong việc kiểm soát và cả hỗ trợ người dân trong sinh hoạt hàng ngày.
Dường như trong khó khăn, dịch bệnh, tinh thần xung kích của tuổi trẻ lại cháy lên hơn bao giờ hết.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại